Một thông tin buồn nữa đối với nước Pháp, đó là quốc gia này vừa ghi nhận ngày người nhập viện.
Vì COVID-19 cao nhất từ trước đến nay, tăng 888 ca lên mức 25.775 ca.
Đây là mức tăng cao nhất trong một ngày kể từ đầu tháng 11 năm 2021.
Trước khi chiến dịch tiêm phòng được triển khai tại Pháp.
Số lượng bệnh nhân COVID-19 điều trị trong bệnh viện cao nhất trước đó là hơn 25.000 ca ghi nhận hôm 17 tháng 12 năm 2020.
Theo Bộ Y tế Pháp, số ca phải điều trị tích cực tại nước này hôm 17 tháng 1 đã tăng 61 ca.
Lên 3.913 ca sau khi giữ ở mức ổn định trong vòng 4 ngày trước đó.
Viện Nghiên cứu Pasteur tuần trước cho biết đơn vị này từng dự báo số ca nhiễm biến thể Omicron.
Sẽ tăng lên mức cao đỉnh điểm vào giữa tháng 1.
Kế đó, số ca nhập viện sẽ lập đỉnh vào nửa.

Bộ Y tế Pháp thông báo ghi nhận hơn 278.000 ca mắc mới COVID-19.
thời điểm ghi nhận số ca nhiễm mới trung bình khoảng mười ca một ngày

trong đó có việc yêu cầu xuất trình thẻ thông hành vaccine khi tới các địa điểm công cộng như nhà hàng
quán cà phê dạp chiếu phim và đi các chuyến tàu chặng dài
7 ngày tính đến ngày 15 tháng 1. Đây là mức giảm lần đầu tiên kể từ giữa tháng 11 năm 2020.
Thời điểm ghi nhận số ca nhiễm mới trung bình khoảng 10.000 ca một ngày.
Quốc hội Pháp ngày 16 tháng 1 cũng đã phê chuẩn các biện pháp phòng dịch mới nhất của chính phủ.
Trong đó có việc yêu cầu xuất trình thẻ thông hành vaccine khi tới các địa điểm công cộng như nhà hàng.
quán cà phê dạp chiếu phim và đi các chuyến tàu chặng dài